Để chủ động ứng phó với cơn bão số 4, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đề nghị các bộ ngành địa phương tập trung vào những công việc cấp bách.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức.
Hướng dẫn bảo đảm an toàn, giảm thiệt hại đối với hoạt động nuôi trồng thủy hải sản.
Trong đó đặc biệt chú ý tuyệt đối không để người ở lại trên lồng bè, tròi, canh nuôi trồng thủy sản khi bão đổ bộ vào.
Các địa phương ven biển ra soát phương án, chuẩn bị lực lượng để sẵn sàng sơ tán khẩn cấp dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Khi có tình huống xấu, nhất là tại khu vực ven biển cửa sông có nguy cơ bị ngập sâu, sạt lở trên các lồng bè tròi canh, nuôi trồng thủy hải sản.
Có phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển.
Các địa phương miền núi Trung Du phải chủ động ra soát các khu vực dân cư có nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất, ngập sâu khi mưa lớn để bố trí lực lượng hỗ trợ sơ tán, di rời dân cư, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Kiểm tra triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn hồ đập, nhất là các hồ đập sung yếu, công trình đang thi công sửa chữa.
Và các hồ thủy điện nhỏ, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để ứng phó kịp thời khi có tình huống xấu xảy ra, khắc phục kịp thời các sự cố.